Đầu tư trang thiết bị hiện đại, phát triển chuyên môn và nâng cao chất lượng khám chữa bệnh.
Chính vì thế, trong năm 2018, Hà Nội đang tiến hành triển khai mạnh mẽ việc tự chủ tài chính tại bệnh viện trên địa bàn.
Tuy nhiên, việc tự chủ tài chính hiện nay đang khiến cho nhiều bệnh viện gặp không ít khó khăn.
Việc thực hiện tự chủ tài chính không thể thực hiện một sớm một chiều và cần phải có lộ trình phù hợp.
Có như vậy, các bệnh viện mới có thể đứng vững trong nền kinh tế thị trường như hiện nay.
Thực hiện Nghị định số 43/2006 NDCP, Nghị định số 85/2012 NDCP và Nghị định số 16/2015 NDCP.
Về việc đẩy nhanh tiến độ thực hiện tự chủ trong các cơ sở sự nghiệp công lập.
Ủy ban nhân dân tp Hà Nội giao Sở Y tế chỉ đạo các bệnh viện xây dựng kế hoạch và lộ trình thực hiện tiến hành việc tự chủ tài chính.
Hiện nay Hà Nội có.
Tổng số 41 bệnh viện, trong đó có 5 bệnh viện đã tự chủ tài chính hoàn toàn.
Sáu bệnh viện còn lại sẽ có lộ trình phù hợp tự chủ tài chính trong giai đoạn.
Tuy nhiên, việc tự chủ tài chính hiện nay tại một số bệnh viện còn gặp không ít khó khăn.
Từ việc cân đối thu chi cho đến các cơ chế chính sách rõ ràng.
Bên cạnh đó, khi các bệnh viện công lập tiến hành tự chủ tài chính hoàn toàn.
Đòi hỏi người làm quản lý cần phải năng động và phải am hiểu tài chính hơn.
Đây cũng chính là cái khó trong vấn đề tự chủ tài chính tại các bệnh viện hiện nay.
Chưa có cái quy định cụ thể, hướng dẫn cụ thể trong cái việc hoạt động tự chủ về bộ máy.
Về nhân sự, tổ chức cũng như là hoạt động về cái tự chủ.
Về mặt chuyên môn tại các cơ sở khám bệnh chữa bệnh.
Tại các cơ sở khám bệnh chữa bệnh thì chưa ban hành được cái khung giá dịch vụ theo yêu cầu.
chính vì vậy mà các cơ sở khám bệnh chữa bệnh chưa ban hành được khung giá dịch vụ theo yêu cầu
Quyết định cái khung giá dịch vụ khám chữa bệnh theo yêu cầu.
Và chưa có sự thống nhất.
Bệnh viện Thanh Nhàn là một trong số những đơn vị tại Hà Nội.
Đang thực hiện cơ chế tự chủ tài chính trong năm hai nghìn mười chín.
Từ khi bắt đầu triển khai tự chủ tài chính.
Bệnh viện đã gặp không ít khó khăn thách thức.
Đặc biệt trong vấn đề cân đối tài chính, nguồn nhân lực phát triển kỹ thuật cao còn hạn chế.
Đây là những khó khăn thách thức lớn đặt ra không chỉ riêng đối với Bệnh viện Thanh Nhàn.
Mà các bệnh viện đang thực hiện tự chủ tài chính khác.
Trong cái giai đoạn này thì bệnh viện cũng có một số khó khăn.
Thứ nhất là tự chủ về trang thiết bị để phát triển các kỹ thuật.
Chúng tôi phải mua, đầu tư thêm và nguồn kinh phí thì chúng tôi cũng phải tự chủ để phát triển các kỹ thuật đó.
Và như vậy thì trong các cái dịch vụ y tế như thế thì mình phải tính đúng, tính đủ.
Để đảm bảo cái sự chi trả về cái đầu tư.
Nhưng mà trong cái bảo hiểm y tế thì người ta cũng chưa tính đúng, tính đủ cho cái những chi phí đấy.
Do vậy mà cũng còn phải dựa vào cái sự chi trả chung của người dân.
Và cái tiếp theo nữa là về nguồn nhân lực.
Thì cái nguồn nhân lực của chúng tôi thì đặc biệt là những nguồn nhân lực mà phát triển kỹ thuật cao ấy thì cũng còn hạn chế.
Cái thứ ba nữa là về cái thanh toán bảo hiểm y tế thì còn rất là nhiều bất cập.
Mà hiện tại trên các cái diễn đàn giữa bảo hiểm y tế và bảo hiểm xã hội cũng còn chưa giải quyết được một cách triệt để.
Theo các chuyên gia, việc thay đổi này giúp các bệnh viện nâng cao chất lượng cũng như làm hài lòng người dân hơn nữa.
Đặc biệt là sử dụng quỹ bảo hiểm y tế một cách hiệu quả nhất, tránh việc lạm dụng quỹ.
Đây là chủ trương phù hợp giúp các bệnh viện thay đổi nhanh, đổi mới nhanh để thu hút bệnh nhân.
Cơ chế tự chủ giúp cho các bệnh viện có thể huy động vốn mua sắm trang thiết bị hiện đại.
Phát triển chuyên môn kỹ thuật, nâng cao chất lượng khám chữa bệnh, xây dựng thương hiệu, tăng thu nhập cho cán bộ công nhân viên.
Nhờ đó người dân được khám chữa bệnh bằng những kỹ thuật cao, giảm được một phần lớn về kinh tế khi phải lên tuyến trên điều trị.
Chúng tôi đã xây dựng một cái kế hoạch rất là chi tiết về nhân lực thì phải đáp ứng được cái chỉ tiêu giường bệnh nữa.
Thứ hai nữa là về khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Thì phải đáp ứng thứ nhất là phải về tài chính, là phải công nghệ thông tin nó rất là chuẩn.
Thứ hai nữa là phải xây dựng các cái quy trình chuyên môn để mình làm sao đảm bảo được cái luật, đúng luật khám chữa bệnh, đúng luật bảo hiểm.
Và phải có những cái quy trình kỹ thuật nó đáp ứng đủ được cái nhu cầu khám chữa bệnh của bệnh nhân.
Và cái nữa là về cái thu chi tài chính.
Ta phải tính đúng, tính đủ và đảm bảo được cái công khai, minh bạch.
Là một trong những bệnh viện tự chủ tài chính đầu tiên ở Hà Nội.
Những năm gần đây, cùng với việc thay đổi chuyên môn, phát triển kỹ thuật cao, cộng thêm cơ chế tự chủ tài chính.
Triển khai các đề án xã hội hóa, Bệnh viện Tim Hà Nội đã đáp ứng nhu cầu khám chữa bệnh ngày càng cao của người dân.
Bệnh viện cũng đã làm chủ được nhiều kỹ thuật tiên tiến.
Phẫu thuật được hầu hết các bệnh lý tim bẩm.
Sinh và mắc phải, thu hút ngày càng đông người dân đến khám và điều trị.
Đây được xem là mô hình bệnh viện tự chủ tài chính có hiệu quả cần được nhân rộng tại Hà Nội.
Bệnh viện tim bắt đầu hoạt động từ năm 2000.
Và đến 2005 thì thành phố cho bệnh viện tim một cái cơ chế đặc thù.
Đó chính là bệnh viện tự chủ về chi phí thường xuyên hay tự chủ về tài chính đầu tiên của ngành y tế Hà Nội.
và đến nay đã được mười ba năm

điều quan trọng khi bà tự chủ tài chính đầu tiên của nghệ y tế hà nội
Chúng ta phải có bệnh nhân, tức là chúng ta phải có uy tín.
Phải có niềm tin từ người bệnh.
Và về bản thân của bệnh viện thì chúng tôi phải thay đổi rất là nhiều, đặc biệt là vấn đề chuyên môn.
Làm sao đảm bảo được cái nhu cầu thiết yếu khi người bệnh đau ốm đến khám.
Là chúng ta phải chữa được bệnh với chất lượng chuyên môn cao nhất.
Cái thứ hai song hành với nó chính là cái dịch vụ, làm sao phải hài lòng người bệnh.
Tất cả cái gì chúng tôi làm là xoay quanh cái nhu cầu của người bệnh.
Và lấy sự hài lòng của bệnh nhân làm cái trung tâm để chúng tôi phát triển và chúng tôi thay đổi.
Mặc dù còn nhiều khó khăn hạn chế, nhưng việc chủ động lựa chọn nhân lực, phát triển chuyên môn kỹ thuật.
Nâng cao chất lượng khám chữa bệnh, thay đổi phong cách, thái độ phục vụ của nhân viên y tế.
Là giải pháp hàng đầu để các bệnh viện tạo được niềm tin của người bệnh.
Tuy nhiên, việc tự chủ cũng cần phải được thực hiện từng bước.
Theo lộ trình phù hợp với từng vùng, từng địa phương.
Bên cạnh đó, các cơ quan chức năng cần phân rõ trách nhiệm cụ thể.
Giám sát một cách chặt chẽ các hoạt động của bệnh viện tự chủ tài chính.
Việc tuân thủ các phác đồ điều trị, cạnh tranh lành mạnh giữa các bệnh viện với nhau.
Sẽ tránh được những hiện tượng trục lợi quỹ bảo hiểm y tế hay tận thu người bệnh bằng mọi cách.
Tất cả bệnh viện mà không thay đổi hoặc là trong việc thay đổi nó có trì trệ, chậm trễ thì sẽ không có bệnh nhân.
Khi có bệnh nhân thì có nghĩa là chúng ta không nguồn thu và bệnh viện có thể phải đóng cửa.
Đây là cái tôi nghĩ rất là hay để có sự cạnh tranh lành mạnh.
Và người hưởng lợi nhất chính là người dân được lựa chọn những đơn vị mà có chất lượng chuyên môn tốt.
Có dịch vụ tốt để họ gửi gắm cái lòng tin của họ vào các cái đơn vị sự nghiệp đó.